Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ thông qua mạng xã hội vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định triệt phá thành công, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là một đường dây làm giả giấy tờ có quy mô lớn trên phạm vi toàn quốc, gây ra rất nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Đình Thành.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại nơi ở của Thành, cơ quan công an thu giữ hơn 1.300 tài liệu giả các loại, gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, căn cước công dân.
Tem chống giả, các văn bằng chứng chỉ cùng rất nhiều công cụ máy móc để in ấn các loại giấy tờ giả như máy in, máy ép plastic, con dấu, máy in dấu nổi.
Đây là đối tượng làm giấy tờ giả chuyên nghiệp, có thể làm bất cứ loại giấy tờ nào khi có yêu cầu. Em lên Facebook ạ, đăng bài viết quảng cáo về giấy tờ, nội dung là đăng làm những giấy tờ bằng lái xe rồi giả, thì họ sẽ liên hệ cho em qua Zalo hoặc là qua Facebook, rồi họ gửi thông tin chứng minh hai mặt với lại hình 34. Khi em làm xong thì em sẽ gửi cho họ xem trước.
Liên quan đến đường dây này, trước đó cơ quan an ninh điều tra, công an tỉnh đã đấu tranh làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức do đối tượng Trần Thị Kim Hoa, chú tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn thông qua mạng xã hội đã đặt Trần Đình Thành làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng của các bị hại ở.

trần thị kim hoa cũng đồng bọn thông qua mạng xã mỹ đức và xã mỹ thắng huyện phù mỹ thắng
Thế Anh và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng thì nhóm này sẽ giàn cảnh gặp Thế Anh đòi nợ.
Tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Chiều ngày 30 tháng 11 năm 2021, khi chị Giang cầm tiền bước ra cửa ngân hàng.
Thì bị nhóm đối tượng này áp sát, gian cảnh và cướp giật lấy đi 940 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố 4 đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Cụ thể, hai đối tượng Nguyễn Văn Quang chú tại huyện Cẩm Giàng và Đỗ Anh Tuấn.
Chú tại huyện Tứ Kỳ bị khởi tố về tội cướp tài sản.
Các đối tượng Phạm Văn Lâm và Vũ Văn Dũng cùng chú tại huyện Gia Lộc.
Bị khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Từ đầu năm đến nay, Quang cùng đồng bọn đã sử dụng vũ lực và các thủ đoạn gian cảnh.
Gây tai nạn giao thông, đến nhà chửi bới, chặn đánh giữa đường, ép viết giấy vay nợ.
Nhằm uy hiếp tinh thần con nợ.
Hành vi của các đối tượng cho thấy sự liều lĩnh coi thường pháp luật.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Mị, trú tại tỉnh Hà Nam, bị truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 26 tháng 11 năm 1998, do mâu thuẫn trong quan hệ tình cảm, Mị đã dùng axit tạt vào anh Đỗ Đức Giang.
Chú tại huyện Thanh Liêm gây thương tật 68% và phải nhận bản án 7 năm tù giam.
Trong quá trình thi hành án, do tình trạng sức khỏe yếu, Mị được hoãn thi hành án 12 tháng.
Trong thời gian tạm hoãn, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương và bị bắt khi đang lẩn trốn.
Ở thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Sáng nay ngày 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo chủ trì phiên họp thứ 17 của Ban chỉ đạo.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến giữa đầu cầu chính phủ với 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đầu phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhắc lại vào thời điểm này của năm 2021.
Cả nước đang vất vả vật lộn với dịch covid mười chín.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 chuyển hướng các biện pháp phòng chống dịch.
Từ biện pháp hành chính sang linh hoạt hơn.
Nghị quyết có tính quyết định trong phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Đến nay, công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Dịch covid mười chín được kiểm soát, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Kinh tế phục hồi, thúc đẩy tăng trưởng, các cân đối lớn đảm bảo.
Thị trường lao động phục hồi, độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững.
Chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, hoạt động đối ngoại được tăng cường.
Đời sống nhân dân được nâng lên.
Tuy nhiên, tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp, trong khi một số nơi.
Một số người có tâm lý chủ quan, lơ là, việc tiêm vaccine chậm lại.
Bên cạnh đó còn xảy ra tình trạng thiếu thuốc trong khám chữa bệnh.
Tại một số cơ sở y tế và đã có khoảng 1% cán bộ, nhân viên y tế.
Dịch chuyển công việc từ khu vực công sang khu vực tư.
Thủ tướng đề nghị tại phiên họp này, các thành viên ban chỉ đạo.
Các đại biểu lãnh đạo các ban, bộ, ngành, địa phương thảo luận.
Hiến kế để giải quyết những vấn đề tồn tại, vướng mắc để công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như khám chữa bệnh cho nhân dân đảm bảo hiệu quả.
Theo báo cáo tại phiên họp, trong tháng 8 vừa qua đã ghi nhận hơn 72.300 ca mắc.
Tăng 2,4 lần.
So với tháng 7, 24 ca tử vong, tăng 18 ca so với tháng 7.
Đặc biệt, trong 7 ngày qua, cả nước ghi nhận trung bình khoảng 2.900 ca mắc mới mỗi ngày.
Số ca mắc đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Đến nay, Trung ương và các địa phương đã dành tổng kinh phí 85.747 tỷ đồng.
Thực hiện các chính sách hỗ trợ cho trên 859.740 lượt người sử dụng lao động.
Gần 55,1 triệu người lao động và các đối tượng khác gặp khó khăn.
Do đại dịch COVID-19. Ban chỉ đạo quốc gia cũng nhận định.
Trong thời gian tới, dịch bệnh còn diễn biến khó lường trên thế giới.
Vì vậy, vaccine vẫn là biện pháp quan trọng trong phòng chống dịch.
Nên phải tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, đồng thời chủ động xây dựng và triển khai.
Các kịch bản, phương án đáp ứng với mọi tình huống dịch bệnh.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Truyền hình Công an Nhân dân ANTV sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về phiên họp.
Trong những bản tin sau.
Nhận tin báo của người dân về việc mất trộm.
Tài sản, công an phường 3 thành phố Tây Ninh đã nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Ngay lập tức, Phạm Hồng Dương, chú thành phố Tây Ninh đã bị bắt giữ để điều tra.
Khám xét nhà đối tượng Phạm Hồng Dương, cơ quan công an phát hiện tang vật gồm.
Một túi xách, một điện thoại iPhone 6s Plus, một iPad, một chiếc quạt máy.
1.320.000 đồng, tổng giá trị tài sản khoảng 35 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng Dương đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc được bàn giao cho cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tp Tây Ninh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Và trao trả tài sản cho người bị mất trộm.
Vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, Trần Trương Cường đã bị phát hiện.
Và đưa ra xét xử trong phiên sơ thẩm diễn ra vào sáng nay.
22 năm tù là bản án dành cho bị cáo Cường về hai tội vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, bản thân là con.
Ma túy sử dụng và tiêu xài.
Trần Trương Cường đã nhận lời làm thuê cho Lê Thị Hoài Thương, không rõ nhân thân lai lịch.
Bằng cách đi nhận ma túy tại dịch vụ vận chuyển hàng và bán ma túy cho các con nghiện.
Vào sáng ngày 24 tháng 9 năm 2021, Cường điều khiển xe máy đến khu vực xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nhận một thùng hàng bên trong có chứa ma túy.
Về giao lại cho Thương.
Khi Cường vận chuyển đến trước một nhà hàng thuộc ấp Suối Đá, xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc thì bị lực lượng công an thành phố Phú Quốc phát hiện bắt quả tang.
Và thu giữ gần 250 gram ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an làm rõ Cường còn nhiều lần lấy ma túy của Thương đem bán cho các con nghiện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cường 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy, tổng hình phạt là 22 năm tù.
Vay vốn ngân hàng không thế chấp, lãi suất thấp, giải ngân ngay trong ngày là nội dung chào mời có cánh trên các trang mạng xã hội.
Của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Điều này khiến cho những người cần tiền sập bẫy và bị chiếm đoạt một số tiền lớn.
Chị Phạm Thị Hương, tạm trú tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, đang có nhu cầu vay vốn.
Vô tình lướt mạng, chị Hương thấy bài đăng quảng cáo cho vay tiền, chỉ cần gửi ảnh chứng minh thư.
Nên đã liên hệ với số điện thoại trong bài quảng cáo.
Một nam thanh niên giới thiệu là nhân viên công ty cho vay tín chấp, trả góp theo tháng ở Bình Dương.
Đã tư vấn, hướng dẫn chị Hương vay online.
Sau đó nam thanh niên nhiều lần gọi điện yêu cầu chị Hương chuyển các khoản phí để được giải ngân nhanh.
Bao gồm phí hồ sơ, tiền bảo hiểm, phí đóng dấu, phí trả góp hợp đồng.
Với những chiêu trò, những lời thúc giục giải ngân nhanh của đối tượng.
Chị Hương đã sập bẫy lừa đảo và chuyển khoản cho đối tượng 7 lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng.
Tôi thì rất là không hiểu biết nhiều. Chính vì cái sự không hiểu biết nhiều về ngân hàng nên mới bị lừa như thế.
Nên là tôi chỉ có thể áp dụng được một số cái mà tôi biết về ngân hàng thì tôi cũng có check suốt lại cái đối tượng mà cho mình vay tiền.
Nhưng tất cả những cái mà tôi check suốt, các bạn ấy đều trả lời rất là lưu loát và đều trả lời một cách thành thục và đúng những cái gì mà tôi đang cần.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của chị Hương, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp công tác.
Giữ nhóm thanh niên gồm 5 đối tượng.
Cầm đầu nhóm này là Hoàng Văn Khải, 18 tuổi, ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Em đăng bài vay ở trên Facebook và các hội nhóm là cho vay lãi suất thấp.
Vì lãi suất thấp lại không phải thế chấp và làm thủ tục vay nhanh.
Khi mà đăng trên hội nhóm thì sẽ có những người cần vay, họ sẽ nhắn tin vào Zalo.
Thì em sẽ tư vấn với cái thủ tục vay.
Cùng tham gia thực hiện hành vi phạm tội với Khải có Nguyễn Tiến Dũng, Hà Văn Quân đều 17 tuổi.
Ở cùng huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội và Nguyễn Khắc Hoàng Anh, 19 tuổi, ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng thường xuyên tương tác trên bài quảng cáo đã khiến nhiều người dân tin và liên lạc lại.
Sau đó chúng phân công nhau tư vấn, hướng dẫn các bị hại các thủ tục vay và chiếm đoạt tài sản.
Số tiền chiếm đoạt được, Khải đã mua xe ô tô trị giá hơn 800 triệu và chi tiêu cá nhân cùng đồng bọn.
Khi mà đã thực hiện vay với thủ tục đơn giản thì đưa ra một điều với cả quần chúng nhân dân hay là các người bị hại là.
Phải tìm hiểu kỹ về việc ngân hàng mà mình muốn vay hay là các thủ tục hành chính liên quan đến cái việc mà ngân hàng phải làm hồ sơ đầy đủ tài liệu.
Chứ không chỉ đơn giản là chỉ có ảnh chứng minh hay là căn cước hay là thông tin cá nhân của người mình cung cấp cho nó.
Để thực hiện vay tiền được đơn giản thì cái điều đấy là không có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Văn Khải, Nguyễn Tiến Dũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hà Văn Quân và Nguyễn Khắc Hoàng Anh.
Về hành vi không tố giác tội phạm, đồng thời tiếp tục đấu.